Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Tài chính.
Liên quan đến việc thẩm định nội bộ nguồn vốn và khả năng cân đối vốn của hai dự án metro.
Trong đó, tuyến metro số 1 có nguy cơ ngừng giãn tiến độ thi công.
Ủy ban nhân dân tp hcm đánh giá nếu tiến độ thực hiện các thủ tục thẩm định.
Phê duyệt điều chỉnh cho hai dự án tiếp tục kéo dài, chậm trễ sẽ phát sinh nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng tiêu cực đến mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và các quốc gia nước ngoài tài trợ cho dự án.
Đặc biệt, ảnh hưởng đến khả năng tài trợ tiếp theo cho các dự án đầu tư nói chung.
Và các dự án đường sắt đô thị nói riêng trong tương lai.
Đáng chú ý, theo Ủy ban nhân dân tp Hcm, tuyến metro số 1 hiện đã đạt 67% khối lượng tổng thể.
Và đang ở giai đoạn tập trung toàn bộ mọi nguồn lực nhằm bảo đảm tiến độ hoàn thành công trình.
đưa vào khai thác quý 4 năm 2021.
Nếu các thủ tục phê duyệt điều chỉnh không kịp hoàn thành trong tháng 11.
Việc chậm trễ thanh toán cho các nhà thầu chắc chắn dẫn đến nguy cơ ngừng.
Giãn tiến độ thi công, thậm chí dẫn đến tranh chấp kiện tụng với các nhà thầu nước ngoài.